Bên lề Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019, nhiều sự kiện mang đậm giá trị văn hóa và tâm linh cũng đã được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các hoạt động văn hóa ý nghĩa này đã thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế đến và tìm hiểu về văn hóa Việt Nam cũng như văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Các sự kiện văn hóa gồm triển lãm văn hóa Phật giáo Việt Nam và thế giới, triển lãm ảnh tư liệu Phật giáo Việt Nam, triển lãm tranh ảnh Phật giáo, triển lãm đá nghệ thuật Phật giáo và dân tộc, triển lãm văn hóa phẩm Phật giáo, hội chợ ẩm thực chay.
Đặc biệt, ban tổ chức đại lễ đã thực hiện lễ thắp sáng 7 đóa sen trên hồ Tam Trúc, một biểu tượng thiêng liêng ghi dấu 7 bước đi thanh tịnh của Đức Thế Tôn khi thị hiện giữa cuộc đời vì an lạc hạnh phúc của chư thiên và loài người.
Bên cạnh đó, chư tôn đức trong ban tổ chức thực hiện nghi thức lễ thắp sáng hoa đăng, cầu nguyện tuần lễ Phật đản thành công viên mãn. Các sự kiện văn hóa sẽ diễn ra song song cùng Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019 từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm 2000.